Là tương đương, thậm chí là cao hơn so với ô nhiễm không khí ngoài trời. Làm công việc chuyên môn là một kỹ sư kỹ thuật môi trường, với ông Đào Nhật Đình, chất lượng không khí là yếu tố vô cùng quan trọng, quyết định đến chất lượng cuộc sống hàng ngày.
Và trong bối cảnh ô nhiễm không khí đang ngày một gia tăng, nhất là tại khu vực đô thị, thì câu hỏi mà ông Đình vẫn luôn băn khoăn là liệu chúng ta có thực sự tránh được ảnh hưởng của ô nhiễm không khí khi ở trong nhà thay vì đi ra ngoài đường hay không?
Cứ đều đặn từ 3 đến 5 tháng một lần, ông Đình lại ra góc ban công để kiểm tra chiếc cốc sứ mà ông đặt tại đây.
Trong nhiều tháng. Hành động này khiến nhiều người thắc mắc, không biết mục đích của ông khi làm thế này để hướng đến điều gì.
Thì bao giờ chúng ta cũng băn khoăn là cái nhà mình ở nó có được an toàn không về mặt ô nhiễm không khí. Thì có nhiều cách đo. Thì cách đo phức tạp hơn là ta có thể mượn cái sensor về ta đo. Cách phức tạp nữa là chúng ta có thể lấy cái mời hẳn Viện Công nghệ Môi trường hay là bên Bách Khoa, Viện Viện Khoa học Công nghệ Môi trường Bách Khoa, họ sẽ về họ đo lấy mẫu cho chúng ta.
Thế còn cách đơn giản là và để phân biệt xem là trong nhà ngoài nhà nó có sự khác biệt không thì tôi đã làm cái thử nghiệm như vừa rồi.
Việc đơn giản để nhận biết lượng bụi ở trong nhà và ngoài trời, đó chính là so sánh chiếc cốc ngoài ban công với chiếc cốc tương tự được đặt trong nhà.
Trong cùng thời điểm, trực quan mắt thường cũng có thể thấy được mức độ bụi không chênh lệch nhau nhiều.
Điều đáng chú ý ở đây chính là loại bụi bám vào hai chiếc cốc.
Bản chất bụi trong nhà có sự khác biệt giữa các phòng và chủ yếu là bụi sợi, còn với chiếc cốc bên ngoài thì chủ yếu là lượng bụi đất.
Bụi carbon từ các nhà máy bay lơ lửng trong không khí rồi tích tụ lại.
Đây là những chiếc máy đo ô nhiễm không khí do đội ngũ giảng viên, sinh viên của Trung tâm Nghiên cứu và Phát triển.
Thuộc Viện Điện tử Viễn thông thiết kế và chế tạo có tên gọi eSense.
Thiết bị này có thể đo được các thông số về bụi PM1, PM2.5 và PM10, nhiệt độ, độ ẩm của không khí.
Trong tương lai, thiết bị này có thể nâng cấp các mô đun, tích hợp các cảm biến về CO2, CO, NO2.
Qua đó có nhiều thông số cho đánh giá về mức độ ô nhiễm không khí.
Trong quá trình thí điểm thực hiện dự án, các thiết bị e-sen được đưa vào những ngôi nhà tại các khu vực khác nhau.
Kết quả tổng hợp từ các số liệu thu thập được cho thấy nồng độ bụi trong nhiều ngôi nhà và ngoài trời là tương đương.